hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo ghi nhận tại hiện trường vụ đập phá, Công an quận Hải Châu cho biết có khoảng 8 xe ô tô đậu đỗ trên tuyến đường Nguyễn Tất Thành, đoạn giáp ranh giữa quận Thanh Khê và quận Hải Châu.
Đã bị các đối tượng dùng nhiều vật dụng khác nhau đập phá làm hư hỏng kính chắn gió phía trước và cả phía sau của các ô tô này.
Theo các chủ ô tô thì thiệt hại mỗi xe có thể lên đến hàng chục triệu đồng.
Qua xác minh ban đầu, cơ quan công an cho biết trích xuất camera an ninh tại một cửa hàng gần đó cho thấy vào tối ngày 20 tháng 5.
Một nhóm khoảng 8 đến 9 đối tượng đi trên 5 xe máy đã dùng gạch đá ném vào các ô tô này.
Vì địa bàn xảy ra vụ việc nằm trải dài nên lực lượng công an quận Hải Châu đang phối hợp với công an quận Thanh Khê tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.